Lúc 21 giờ 10 phút theo giờ Việt Nam, Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump đã xuống máy bay tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Bắt đầu cho cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần hai tại Hà Nội.
Trước đó vào lúc 12 h 34 phút ngày 25 tháng 2 giờ Washington, tức 0 h 34 phút ngày 26 tháng 2 giờ Việt Nam.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã lên máy bay Air Force One rời căn cứ không quân Andrews ở bang Maryland.
Để bắt đầu chuyến đi tới Việt Nam tham dự hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần hai.
Đây là lần thứ hai mà ông Trump đến Việt Nam.
Năm ngoái, tại thượng đỉnh lần một ở Singapore, ông Trump và ông Kim chỉ có cuộc gặp kéo dài 5 tiếng đồng hồ.
Gồm một cuộc gặp riêng và các cuộc gặp mở rộng với sự tham gia của các quan chức hai bên.
Hội nghị thượng đỉnh lần hai này sẽ được kỳ vọng là chìa khóa hóa giải vấn đề hạt nhân Triều Tiên.
Và hòa bình vĩnh viễn trên bán đảo Triều Tiên.
Truyền hình Nhân dân sẽ tiếp tục cập nhật các hoạt động của nhà lãnh đạo hai bên trong các bản tin tiếp theo.